Ngày 25 tháng 10, trước thông tin khoảng 100 người Việt Nam đã mất liên lạc sau khi nhập cảnh Hàn Quốc.
Với mục đích du lịch khi qua sân bay quốc tế Giang Giang, tỉnh Gangwon.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đã chủ động liên hệ với cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Xác minh và tìm hiểu thông tin về vụ việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Giữ liên hệ với các cơ quan chức năng Hàn Quốc để cập nhật thông tin, hỗ trợ tìm kiếm công dân.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân cần thiết.